Tàng trữ, phát tán, tuyên truyền thông tin, tài liệu nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Theo cáo trạng, từ giữa năm 2017, Nguyễn Văn Công Em đã sử dụng nhiều tài khoản mạng xã hội Facebook cá nhân khác nhau như Vệ Quốc Đoàn, Tấn Lê, Tân Nguyên, Lê Thành Bạc để đăng tải, chia sẻ các bài viết và phát trực tiếp các video có nội dung xuyên tạc chủ trương đường lối của Đảng và chính sách pháp luật của nhà nước, tuyên truyền và kích động kêu gọi lôi kéo nhiều người tham gia biểu tình, gây mất an ninh trật tự vào thời điểm diễn ra hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều tại Hà Nội vào ngày 27 và 28 tháng 2 năm 2019.
Tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Văn Công Em đã thành khẩn nhận tội, ăn năn hối cải và xin hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt. Tòa án Nhân dân tỉnh Bến Tre đã tuyên phạt bị cáo mức án 5 năm tù giam và áp dụng hình phạt bổ sung quản chế trong thời hạn 5 năm tại nơi cư trú sau khi chấp hành xong hình phạt tù.
Tại xã Hương Mạc, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh, Công an thị xã Từ Sơn vừa bắt giữ một đối tượng ngáo đá, dùng dao uy hiếp vợ và ba con ruột của mình, rồi đâm bị thương đồng chí phó trưởng công an xã.
Vào khoảng 8 giờ tối ngày 16 tháng 9, nhận được tin báo của công an xã Hương Mạc về việc đối tượng Nguyễn Văn Hiển, 30 tuổi, ở thôn Kim Bảng, xã Hương Mạc, thị xã Từ Sơn, có biểu hiện ngáo đá, dùng dao khống chế người thân tại nhà riêng.
Công an thị xã Tử Sơn đã nhanh chóng xuống hiện trường.
Lực lượng công an và gia đình kiên trì thuyết phục, sau khoảng 3 giờ đồng hồ đã giải cứu thành công vợ và ba con nhỏ của đối tượng.
Ngay sau đó, đối tượng bỏ chạy ra ngoài, chửi bới, hò hét và dùng dao tấn công lực lượng công an.